Một trong những lực lượng tinh nhuệ đối phó với các cơn bão liên tiếp đổ bộ vào khu vực các tỉnh miền Trung.
Đó là bộ đội biên phòng vùng biển trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Với tinh thần kỷ luật thép sẵn sàng ứng cứu, các chiến sĩ biên phòng Quảng Trị đã góp công hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa bão gây ra.
Trong đợt mưa bão vừa qua, thuyền của anh Nguyễn Quang Công ở thôn Phú Hội, xã Triệu An, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Khi đang đánh cá tại vùng biển gần đảo Cồn Cỏ thì bị chết máy, trôi giạt trên biển nhiều giờ liền.
Nhận được tin báo, lực lượng bộ đội biên phòng đồn Cửa Việt phối hợp với tổ tự quản tàu thuyền của ngư dân xã Triệu An.
Đã nhanh chóng triển khai việc tìm kiếm, đưa được thuyền viên và tàu bị nạn vào bờ an toàn.
Tôi ra bộ lại lúc 6 giờ tối, đánh lưới khoảng 8 giờ tôi lên lưới, nhưng 10 giờ bị máy bị thổi ra, bị bắn máy. Tôi cũng điện vào đảo nhờ kêu cứu nữa, vì gió là quá lớn quá và tôi không biết ngày sau tôi nhờ để biên phòng ở ngoài đảo, biên phòng ở trong bờ để ra để hỗ trợ thêm đưa được thuyền của tôi vào bờ. Trong 5 năm qua, đồn biên phòng Cửa Việt phối hợp với các cấp ủy chính quyền địa phương.
Huy động hơn 530 lượt cán bộ chiến sĩ nhân dân với hơn 2.500 ngày công giúp dân khắc phục hậu quả bão lụt.
Tổ chức cứu hộ thành công 7 tàu cá với hơn 86 thuyền viên bị nạn trên biển.
Trong thời gian tới, để cái công tác phối hợp tìm kiếm cứu nạn, cứu hộ trên biển có hiệu quả.
Thì cũng cần tăng cường cái công tác tuyên truyền để cho là mọi ngư dân nắm rõ cái ý nghĩa, cái tầm quan trọng của việc là tìm kiếm cứu nạn.
Thứ hai nữa, thường xuyên trao đổi thông tin và cập nhật dự báo cái tình hình để mỗi ngư dân chủ động hơn nữa.
Trong công tác phối hợp cũng như tổ chức tìm kiếm.
Những nỗ lực trong công tác tìm kiếm cứu nạn của lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị đã góp phần ổn định tình hình trên biển.
Đồng hành cùng ngư dân vươn khơi. Điều này còn góp phần phối hợp với lực lượng chức năng khác trong nghĩa vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.